Những ngày vừa qua, các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt triển khai đưa người sống lang thang cơ nhở.
Về các trung tâm an sinh xã hội để chăm sóc sức khỏe và lo ăn uống.
Đồng thời mời bà con tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Hành động đầy nhân văn trên đã được đông đảo người dân đón nhận.
Thời gian này, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng siết chặt giãn cách xã hội theo tinh thần ai ở đâu ở yên đó.
Đây cũng là thời điểm mà những người yếu thế trong xã hội, người sống lang thang cơ nhở gặp vô vàn khó khăn.
Chính quyền thành phố đã triển khai các gói an sinh xã hội chăm lo bữa ăn hàng ngày cho người dân.
Bao gồm cả những người vô gia cư.
Hôm nay, ông Trần Văn Phước hành nghề bán vé số hơn 30 năm.
Đã được chính quyền quận 4 của thành phố Hồ Chí Minh mời về sinh hoạt tập trung cùng những người có hoàn cảnh khó khăn.
Mọi chi phí sinh hoạt từng bữa ăn đều được nhà nước chăm lo.
Ông cũng đã được xét nghiệm và tiêm vaccine phòng Covid-19, điều mà trước đây ông chưa từng nghĩ tới.
Trong người tôi là đã tới 3-4 thứ bệnh lận, vừa thở tim ba lá và bị tiểu đường.
Tắc nghẽn mãn tính như huyết áp.
Đó thì coi như tôi định hỏi cho anh chích như vậy thì nếu không có hại gì tôi vẫn chích.
Cái đó chích tốt cho tôi thôi, mà tôi sợ là không được chích đó.
Trong đợt đưa người lang thang cơ nhở về lần này, toàn quận 4 có tổng cộng 114 người.
Trong đó, quận đã xét nghiệm và đưa 14 người có kết quả dương tính với Covid-19 đi điều trị cách ly tập trung.
Còn lại được y bác sĩ khám sàng lọc, đảm bảo yêu cầu về sức khỏe để tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Quận 4 đã cho gom lại hết.
Những người mà lang thang cơ nhỡ về đây để mình chăm sóc như là về chế độ ăn uống dinh dưỡng.
Và hôm nay thì quận 4 tổ chức là tiêm vaccine với chỉ đạo của quận thì tiêm vaccine phòng ngừa Covid-19.
Để ngừa bệnh cho những người mang thai cơ nhỡ cũng là để đẩy lùi dịch bệnh và tránh cái nguồn lây ra ngoài cộng đồng.
Làm nhân viên giữ xe, làm cho quán bar vũ trường mà nghỉ cả 3 tháng rồi.
Mình không có tiền đóng nhà trọ nên phải đi ra ngoài đường.
Mình suy nghĩ thì thôi cuộc sống mà ai cũng khổ hết rồi, tới đâu tới đó chứ giờ làm sao giờ.
Cảm thấy rất là vui và hạnh phúc.
Nhờ chính quyền các cấp thì tụi em mới có được cái chỗ ở, cơm ăn áo mặc đầy đủ.
Với phương châm không để ai đói khổ, không để ai để lại phía sau.
Chính quyền tp hcm đã và đang chăm lo sức khỏe bữa ăn hàng ngày cho từng người dân gặp khó khăn.
Ai cần ai khó đã có chính quyền.
Người dân cần tiếp tục an tâm ở yên tại chỗ.
Để phối hợp với chính quyền.
Trong việc triển khai các giải pháp quyết liệt ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.